Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật. Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 05 CDTTG ngày 15 tháng 1 năm 2024 về vụ cháy tại số 4 Hàng Lược, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, gửi Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Công điện nêu rõ vào hồi 4 giờ 39 phút ngày 15 tháng 1 năm 2024 xảy ra vụ cháy nhà dân tại số 4 Hàng Lược, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội làm 4 người tử vong.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính gửi lời thăm hỏi chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình người bị nạn và có ý kiến chỉ đạo như sau.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo tổ chức thăm hỏi chu đáo, động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần gia đình người bị nạn, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ cháy để xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả, thực chất các chỉ đạo của Quốc hội.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy, tăng cường tuyên truyền hướng dẫn kỹ năng phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cho người dân.
Và các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 sắp tới.
Liên quan đến vụ cháy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh cũng đã chỉ đạo giao giám đốc công an thành phố.
Chủ trì phối hợp với Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm và các đơn vị liên quan tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân, xử lý theo quy định của pháp luật nếu có, giao cho các đơn vị liên quan thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần cho gia đình người bị nạn theo quy định.
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự, cơ quan điều tra huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phan Thị Ngọc Minh, sinh năm 2001 về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ xảy ra tại địa phận thôn 7 xã Cẩm Quang, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó vào hồi 1 giờ 40 phút ngày 14 tháng 1 tại km 522+100 quốc lộ 1, đoạn thuộc địa phận thôn 7 xã Cẩm Quang, xe tải mang biển kiểm soát 78C.
Khi lưu thông trên quốc lộ 1A đến địa phận xã Cẩm Quang thì bị sự cố nên tài xế đã tấp xe vào lề đường.
Khi tài xế đang đứng kiểm tra xe thì bất ngờ bị xe ô tô mang biển kiểm soát 38A 51683 do nữ tài xế Phan Thị Ngọc Minh điều khiển đâm từ phía sau.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến tài xế xe tải tử vong tại chỗ.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn sau đó cho thấy nữ tài xế ô tô vi phạm ở mức là 0,385 mg trên một lít khí thở.
Theo dự kiến thì vào ngày mai ngày 16 tháng 1, nhóm tham gia vụ khủng bố trên địa bàn của tỉnh Đắk Lắk xảy ra vào rạng sáng ngày
Tháng 6 năm 2023 sẽ được cơ quan tố tụng đưa ra xét xử theo pháp luật.
Theo cơ quan chức năng, quá trình điều tra, cơ quan tố tụng đã có quyết định đưa ra xét xử đối với 100 bị cáo trong vụ án.
Trong đó 55 đối tượng bị truy tố về tội khủng bố nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, 39 đối tượng bị truy tố về tội khủng bố.
Đối tượng bị truy tố về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép và một đối tượng bị truy tố về tội che giấu tội phạm.
Ngoài ra có 6 đối tượng đang sống ở nước ngoài sẽ bị xét xử vắng mặt về tội khủng bố.
Theo nội dung vụ án, vào đêm ngày 10 tháng 6 năm 2023, rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023, khoảng 100 đối tượng là người dân tộc thiểu số chia thành hai nhóm.
Tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Cơ Tu và Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, giết chết 4 cán bộ công an xã, làm bị thương 2 cán bộ công an xã khác.
Trên đường rút chạy, các đối tượng tiếp tục phá hoại nhiều tài sản của người dân, uy hiếp ba người dân làm con tin.
Chặn xe giết chết hai cán bộ xã cùng ba người dân khác.
Đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, xâm hại đến tính mạng sức khỏe cán bộ người dân, phá hủy tài sản cơ quan, tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Với mục đích nhằm lật đổ chính quyền nhân dân để thành lập cái gọi là nhà nước Dega.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo các cơ quan từ trung ương đến địa phương tập trung lực lượng điều tra.
Truy bắt ngay các đối tượng gây án.
Ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, khởi tố vụ án để điều tra làm rõ nguyên nhân, điều kiện diễn biến sự việc phạm tội.
Chuyển sang một thông tin khác, lại có thêm hàng trăm gói chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển vừa được đồn biên phòng tỉnh Biên phòng Bình Hải.
Phối hợp với công an xã Bình Hải phát hiện tại bờ biển gành nước Nhì thuộc thôn Phước Thiện, xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại hiện trường, vật thể nghi ma túy được lực lượng tuần tra thu gom lên đến.
Hàng chục bao tải, một số gói đã bỏng chóc.
Lực lượng chức năng đã thu giữ khoảng 288 gói dạng bánh hình chữ nhật, mỗi gói khoảng 1 kg cùng đồng dạng với số lượng 3 kg ma túy loại cocaine mà lực lượng chức năng phát hiện vào ngày 4 tháng 1.
Trước việc liên tục phát hiện ma túy và vật thể nghi ma túy trôi giạt vào bờ biển với số lượng lớn, lực lượng chức năng đã phát động quần chúng nhân dân tham gia tố giác tội phạm.
Đồng thời tăng cường lực lượng phối hợp với công an dân quân tuần tra dọc theo tuyến bờ biển do đơn vị quản lý nhằm phát hiện, thu gom triệt để, không để các vật thể này rơi vào tay những đối tượng mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Bùi Thanh Đoàn, chú tại huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra vào tháng 4 năm 2021, Bùi Thanh Đoàn lấy tên giả là Bùi Thanh Vinh, chú thành phố Cần Thơ, tự xưng là phó giám đốc điều hành công ty cổ phần bến xe tàu phà Cần Thơ, trung tâm đào tạo và sát hạch cấp giấy phép lái xe đường bộ Tây Đô.
Sau đó kêu gọi hợp tác đầu tư bằng hình thức cho vay công ty nơi đối tượng làm việc thuê xe ô tô phục vụ việc đào tạo học viên với lợi nhuận mỗi tháng từ 6 đến 10% giá trị xe thể hiện trên hợp đồng.
Đoàn đã lừa 4 người nhiều lần đưa tiền, còn xe thì Đoàn tự tìm và tự liên hệ công ty làm hợp đồng. Để bị hại tin tưởng, Đoàn đã chuẩn bị hợp đồng và có chữ ký của lãnh đạo cũng như là dấu đỏ của công ty, rồi đưa cho bên thuê ký và trả lợi nhuận đúng hợp đồng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Bùi Thanh Đoàn đã lừa 4 bị hại với tổng số tiền hơn 19 tỷ đồng. Khám xét nơi ở của Đoàn, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ nhiều vật dụng, tài liệu có liên quan.
Một đối tượng sinh năm 2005 ở.
Huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức môi giới mại dâm và bán hàng cấm qua phương thức đăng quảng cáo trên mạng xã hội Telegram.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương đang tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày 15 tháng 1, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương cho biết, đơn vị đã đấu tranh làm rõ đối tượng trên đã tạo lập nhóm gái gọi PQA Hà Nội Sài Gòn và nhóm pháo hoa Tết 2022 trên mạng xã hội Telegram để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này đã đăng các hình ảnh về các cô gái, hình ảnh về các loại pháo gồm các loại pháo bị cấm và pháo của Bộ Quốc phòng, kèm theo tài khoản cá nhân nhắn tin với khách hàng.
Người có nhu cầu làm quen với gái bán dâm hoặc người đặt mua pháo.
Nếu khách hàng muốn làm quen với gái bán dâm, đối tượng yêu cầu khách hàng chuyển tiền tham gia nhóm VIP, tại đó sẽ cung cấp thông tin về gái bán dâm.
Đối với giao dịch về pháo, đối tượng yêu cầu khách đặt cọc 50% tổng giá trị đơn hàng.
Sau khi khách hàng chuyển tiền hoặc đặt cọc theo yêu cầu, đối tượng sẽ cắt mọi liên hệ, đồng thời chiếm đoạt tài sản của bị hại. Lúc đầu em lên Telegram em xem ạ, xong em thấy các cái nhóm nó hoạt động và cũng có nhiều người tham gia nên là em cũng học theo và tìm tòi trên đấy ạ. Sau đó thì em về em thành lập nhóm và bắt đầu em đi lừa đảo.
Bằng thủ đoạn này, từ tháng 3 năm 2023, đối tượng này đã chiếm đoạt hàng chục triệu đồng của nhiều bị hại trên toàn quốc.
Trong đó có những bị hại sinh sống trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài cá nhân nên đã tạo lập các nhóm để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian đầu, đối tượng chủ yếu thực hiện việc lừa đảo chiếm đoạt trên nhóm gái gọi PGA Hà Nội Sài Gòn.
Đến cuối tháng 12 năm 2023, khi thấy nhu cầu đặt mua pháo tăng cao.
Nên tập trung vào nhóm pháo hoa Tết 2024 để thực hiện việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân thì không nên vì những lời dụ dỗ, quảng cáo trên không gian mạng.
Khi chưa xác minh được cái tính chính xác của nguồn gốc về hàng hóa.
Thông tin của hàng hóa, đã vội chuyển tiền cho đối tượng theo yêu cầu.
Thứ hai là người dân là tuyệt đối không được tìm kiếm những mặt hàng.
Sản phẩm bị cấm, sản phẩm trái quy định.
Pháp luật vì sẽ dễ bị cái đối tượng nó dụ dỗ, lừa đảo.
Và đồng thời có thể sẽ trở thành đối tượng của các vụ việc vi phạm pháp luật.
Thêm nữa là người dân cần tham gia môi trường mạng, không gian mạng.
Một cách lành mạnh và trong sáng.
Trước các cái vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhiều trên không gian mạng.
Giai đoạn hiện nay cũng như là cái tình trạng mà mua bán dữ liệu cá nhân diễn ra phổ biến.
Người dân thì cần nâng cao cảnh giác trong cái việc cung cấp thông tin trên không gian mạng.
Hay là khi đi mua bán online.
Tránh bị đối tượng xấu đánh cắp thông tin, vô tình tạo điều kiện.
Cho cái việc là thực hiện cái đối tượng thực hiện cái hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Trước thủ đoạn lừa đảo trên, người dân cần nâng cao cảnh giác.
Khi tham gia giao dịch các mặt hàng trên không gian mạng.
Không tự ý đặt mua các mặt hàng trái quy định pháp luật.
Vì có thể trở thành đối tượng của các vụ việc vi phạm pháp luật.
Hạn chế chia sẻ các thông tin cá nhân, hình ảnh đời tư.
Một cách công khai trên không gian mạng.
Cẩn trọng khi chia sẻ thông tin cá nhân trong các giao dịch dân sự.
Mua bán hàng online, vì dữ liệu cá nhân hiện nay là một trong những nguồn.
Để các đối tượng xấu thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 10 ngày 3 tháng 2 năm 2000.
Đối với đối tượng Bùi Văn Luyến, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Sơn, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội giết người.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Hùng Cường.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 4 trên 19 trên 260.
Hàng Kênh, phường Hàng Kênh, quận Lê Trân.
Thành phố Hải Phòng về tội gây dối trật tự công cộng.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Hữu Bằng, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Diêm 2, xã Quảng Chính, huyện Quảng tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Văn Dinh, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tiên Thắng, xã Tiên Trang, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa về tội gây dối trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.